Thưa quý vị, dự báo đến tối và đêm nay không khí lạnh tiếp tục rồn hơn xuống nước ta.
Mang theo những cơn mưa cùng hơi lạnh.
Vì thế mức nhiệt đêm nay ở hầu khắp Bắc Bộ đều giảm mạnh.
Khu vực vùng núi và trung du phía Bắc nhiệt độ giảm xuống còn 14 mười sáu độ.
Khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ cũng giảm còn mười 7 mười tám độ.
Trời chuyển rét về đêm và sáng.
Sang ngày mai, những cơn mưa do không khí lạnh chỉ còn duy trì trong nốt buổi sáng.
Đến trưa và chiều mai, mưa ở miền Bắc sẽ giảm dần nhưng nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ.
Nhiệt độ ở vùng núi sẽ thấp dưới 21 độ, trời rét cả ngày.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ sẽ phổ biến từ 24 đến 25 độ, trời lạnh.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng xuống đến khu vực miền Trung.
Khiến cho một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Quảng Ngãi có mưa nhiều nơi.
Trong đó khu vực từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Thừa Thiên Huế là những nơi có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Trung vì thế cũng giảm đáng kể.
Thanh Hóa xuống đến Hà Tĩnh nhiệt độ giảm xuống còn 23 hai mươi bốn độ.
Với khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ giảm còn 25 26 độ.
Các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi nhiệt độ cũng hạ xuống dưới 28 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ vẫn tiếp tục chịu tác động của rãnh thấp xích đạo nên trong chiều và tối mai.
Dãnh thấp này tiếp tục duy trì tình trạng mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông ở khu vực Tây Nam Bộ.
Nhiệt độ ở Nam Bộ ít thay đổi, phổ biến từ 32 đến 33 độ.
Trong khi đó ở Tây Nguyên thời tiết chưa biến đổi nhiều nên khu vực này ban ngày vẫn có nắng.
Và nhiệt độ ổn định ở ngưỡng là từ 29 đến 31 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở vịnh Bắc Bộ gió đông bắc sẽ mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Khu vực phía nam của Biển Đông bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc mạnh cấp 5.
Mưa rông rải rác về chiều và tối làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.